Chúng tôi đã khám phá và trải nghiệm hệ thống đê sông Hồng, một trong những hệ thống đê được xem là lớn nhất, lâu đời nhất ở Việt Nam.
Theo những giai điệu của ca khúc Gửi em ở cuối sông Hồng, chúng tôi ngược lên thượng ngàn Lũng Pô thuộc xã biên giới A Mú Sung, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, điểm đầu tiên nơi con sông Hồng chảy vào đất Việt, cũng là điểm khởi đầu cuộc hành trình của chúng tôi.
Nữ sĩ Hồ Xuân Hương. Tuy ngôi nhà nơi Tổng Cóc từng ở không còn, nhưng nó cũng khiến cho ngôi làng thêm phần nổi tiếng.
Thời Hùng Vương, làng Tứ Xã có tên gọi là Co Lang.
Theo các nhà nghiên cứu, Co Lang là một trong những bộ tộc hùng mạnh nhất thời ấy.
Ngoài ra, làng còn có các tên gọi khác như là Kẻ Gáp hay Ngũ Xã.
Gáp nghĩa là gặp, là nơi gặp gỡ của văn hóa phương Nam.
Còn Ngũ Xã là một làng có 5 xã, vì thế có đến 5 ngôi đình, 5 ngôi chùa và rất nhiều đền miếu.
Tuy nhiên, trải qua thời gian chiến tranh, bom đạn, tứ xã chỉ còn lại những ngôi đền cổ nổi tiếng như đền Sa Lộc, nơi thờ Lân Hổ Hầu, vị tướng có công với đất nước.
Trong chuyến khám phá ngôi làng cổ, chúng tôi may mắn được anh Nguyễn Hồng Khánh.
Cán bộ văn hóa xã dẫn đường tới miếu trò, nơi hàng năm vẫn diễn ra lễ hội trò trám, một lễ hội phồn thực lớn nhất Việt Nam.
Có thể nói, từ xưa, Tứ Xã luôn là làng đông dân giàu có, lắm lúa gạo, nhiều tôm cá nhất tỉnh Phú Thọ.
Vì làng to, dân đông nên người tứ xã sống có bản lĩnh, không a dua bắt chước thiên hạ để đánh mất mình.
Nhờ vậy, làng vẫn gìn giữ được lễ hội trò chám đặc sắc.
Hàng năm thì vào đêm 11 và ngày 12 tháng Giêng xảy ra cái lễ hội.
Thì cái lễ hội này thì nó trước thì ta gọi là lễ hội Phồn Thực.
Quan trọng nhất là cái giờ mật, tức là 0 giờ, đại diện cho bên nam và nữ.
Cái lúc cái giờ khắc ấy thì được phép là chạm vào nhau.
Cái lễ hội là người ta cầu mong, tức là mùa màng tốt tươi, con người mạnh khỏe.
Trong câu chuyện đầy thú vị về các nghi thức và ý nghĩa của lễ hội trò chám.
Chúng tôi còn phát hiện ra sự đặc biệt trong ngôn ngữ và giọng nói rất riêng của người kể chuyện.
Hóa ra, từ xưa tới nay, Tứ Xã không chỉ nổi tiếng vì lễ hội trò trám độc đáo bậc nhất ở Việt Nam.
Mà nơi đây còn được các nhà ngôn ngữ ví như một ốc đảo ngôn ngữ.
Tiếng Tứ Xạ thì đặc trưng là một là cái phát âm nó có chút khác biệt từ cái liên quan đến về dấu.
Thế là dấu ngã thành dấu nặng.
Ngoài ra ở Tứ Xạ nó còn có những cái ngôn từ địa phương.
Từ địa phương, rất nhiều từ địa phương.
Ví dụ như bà ngoại tứ xã sẽ gọi là vải.
Một số nơi ví dụ hỏi là chị ăn cơm xong chưa thì tứ xã sẽ gọi là ăn đạm chưa.
Hay là về ăn cơm chẳng hạn, ngoài món cơm và rau ra thì còn lại các thứ khác sẽ gọi là canh.
Món cá hay là thịt hay là món trứng thì gọi mình gọi canh tất, canh thịt, canh cá, canh trứng.
Hoặc là danh xưng xưng hô, ví dụ như đây.
Ví dụ như người trên với người dưới hoặc là bạn bè của mình.
Thì ví dụ như là gọi chị thì hay ông sẽ nói với chị là ngoay. Đấy.
Ngoay tên là gì? Ngoay làm nghề gì?
Nhưng người dưới đó nói với người trên thì không thể được nói như thế.
Mà vẫn là ông bà bình thường.
nhưng người trên nói với người dưới là ngoài
Được nói là Ngoay có thể là rất là thân ái gần gũi.
Chia tay làng cổ Tứ Xã với lời dặn của cụ Ngữ.
Sang năm nhớ ngày 11, 12 tháng Giêng âm lịch thì ngoay về dự lễ hội Trò Trám nhé.
Cái từ ngoay.
Sao nghe vừa thật lạ, cũng vừa thật dễ mến.
Có lẽ đúng như các nhà nghiên cứu ngôn ngữ nhận xét, trải qua các thời kỳ lịch sử.
Những làng cổ khác do yếu thế nên sớm bị lai căng mất gốc.
Riêng tứ xã Hùng Mạnh mới giữ nguyên được tiếng nói của mình.
Và tiếng nói đó có thể là cách phát âm của người Lạc Việt còn rớt lại.
Từ huyện Lâm Thao, dọc theo triền đê, chúng tôi đi xuôi về thành phố Việt Trì, Phú Thọ.
Chẳng biết có phải sự trùng hợp ngẫu nhiên không, nhưng có một điều rất rõ để nhận thấy là trong tâm thức của người Việt, sông Hồng là dòng sông mẹ linh thiêng.
Dòng sông ấy vượt qua rất nhiều gành thác để chảy về tới Phú Thọ và tại đây những con đê mới chính thức được người dân xây dựng một cách liền mạch.
Cũng như thành phố Việt Trì, được xem là đỉnh đầu của tam giác đồng bằng châu thổ sông Hồng, Chủ Phú, nơi hợp lưu của ba dòng sông lớn.
Tất cả những điều đó đều được bắt nguồn nơi mảnh đất tổ thiêng liêng.
Vậy nên, trong cuộc hành trình dọc theo những triền đê, chúng tôi đã có dịp ghé thăm nhiều di tích gắn với những truyền thuyết linh thiêng về những vị vua đã có công khai sinh lập quốc.
Vàng đền Tiên là một ngôi đền như vậy.
Đã từng rất nhiều lần trong ngày quốc giỗ mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Chúng tôi chen vai cùng những đoàn người hành hương về dâng lễ tại đền.
Nhưng hôm nay, trong chuyến hành trình xuôi theo con đê, chúng tôi mới biết tới ngôi đền tiên.
Nơi thờ Thủy Tổ Quốc Mẫu hay còn gọi là Bạch Tổ Mẫu, là hoàng hậu của Kinh Dương Vương.
Người sinh thành vua Lạc Long Quân, cũng là bà nội của các vua hùng trong bọc trăm trứng.
Sau khi thắp nén nhang thành kính dâng lên thủy tổ quốc mẫu.
Bên chén trà, chúng tôi lại có dịp được sống trong những câu chuyện nhuốm màu huyền tích.
Về người mẹ đầu tiên của dân tộc Việt Nam.
Vùng Tiên Cát này ngày xưa là vua Kinh Dương Vương là đi hay đi du ngoạn.
Và cùng với lại mẫu thần long Hồng Đăng Ngàn.
Khi người về đến mảnh đất này thì người thấy là mảnh đất là rất là linh thiêng.
Có sông, có núi.
Vì thế cho nên là vua Kinh Dương Vương là rất là thích khu vực này.
Và đã xây cho mẫu một cái khu vực gọi là Tiên Cát Cung để mẫu ở.
Và đồng thời là người đã dạy cho dân là trồng lúa nước.
Rồi thì là chăn tằm, dệt vải để phát triển đời sống kinh tế của cái thời kỳ xa xưa.

Đền Tiên xuôi về ngã ba Bạch Hạc.
Nơi có ngôi đền Tam Giang nổi tiếng với cuộc thi bơi chải và tục lấy nước hàng năm.
Ngôi đền nằm tĩnh lặng bên dòng sông Lô cuồn cuộn.
Đây là nơi thờ tự của ba vị thần.
Đức Thánh Cả, Thổ lệnh Cao quan Bạch Hạc Đại Vương.
Đức Thánh Bà, Quách A Nương.
Và Đức Thánh Hai, Chiêu Văn Vương, Tả Thánh Thái Sư Trần Nhật Duật.
Những nhân vật lịch sử huyền thoại đã có công.
Trong việc phò vua cứu dân.
Đắp đê chống bão lụt, thống lĩnh thủy quân đánh giặc, bảo vệ kinh thành.
Vậy nên, đến đền Tam Giang ngày nay.
Vẫn thấy tượng Thái sư Trần Nhật Duật đứng hiên ngang.
Dõi mắt nhìn về ngã ba sông.
Như ngày nào ông chấn giữ, lập phòng tuyến Bạch Hạc.
Tuyến phòng thủ cuối cùng bảo vệ kinh thành Thăng Long.
Chúng tôi may mắn được ông Nguyễn Văn Cống.
Phó ban quản lý đền Tam Giang đưa ra ngã ba sông huyền thoại.
Có lẽ đây là địa điểm mong chờ nhất của chúng tôi.
Trong những ngày đầu tiên thực hiện chương trình ký sự đê Việt Nam.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Từ đền Tam Giang tới ngã ba Bạch Hạc dài khoảng gần 4 km.
Dọc hai bên sông thuyền bè tấp nập.
Có thể nói, vùng đất kinh đô đầu tiên của nhà nước Văn Lang.
đang cuồn cuộn chảy trong nhịp sống hiện đại.
Cuối cùng thì ngã ba sông huyền thoại cũng đã hiện ra trước mắt.
Theo dân gian tương truyền, tại nơi giao nhau giữa ba dòng sông.
Sẽ hội tụ linh khí của núi sông.
Và nếu có được dòng nước này sẽ rất tốt cho những việc lớn của gia đình.
Có thể tức là lấy cái nước đó để làm cái việc tức là cải táng mồ mả cho ông cha trong nhà mình.
Thứ hai là như vậy là cái việc.
Về làm nhà làm cửa của nhân dân Mường Hạc hay là của thập phương.
Thì như vậy lấy nước này là cái cát của ngã ba sông.
Để như vậy là hàn the lòng mạch.
Để cho ngôi nhà của gia đình nhà mình nó bền vững hơn và mát mẻ hơn.
Với quan niệm lấy nước để cầu may khi động thổ, dựng nhà hay làm lễ thanh minh.
Thì việc xin nước sông tại ngã ba Bạch Hạc lại diễn ra quanh năm.
Và nghề lấy nước thiêng cũng xuất hiện từ đó.
Vừa trở về từ ngã ba Bạch Hạc.
Chúng tôi gặp ngay một người đi xin nước thiêng.
Xin nước về làm việc đại sự gia chung của gia đình.
Thứ nhất là tôi tạ Tết Thanh Minh cho các cụ tổ mát mẻ.
Cho được thuận hòa trong ấm ngoài êm.
Cho gia chung chúng tôi được làm ăn được nhiều cái may mắn.
Để lấy được nước thiêng.
Cái khó nhất là phải tìm được đến đúng ngã ba sông.
Và với những người lấy nước lâu năm như chị Thơm.
Thì đôi khi chỉ cần nhìn bằng mắt đã có thể phân biệt được đâu là dòng nước cần lấy.
Nhiều người cho rằng đó là nghề hái ra tiền.
Nhưng có lẽ với những người như chị Thơm.
Không có giá nào cụ thể cho những chuyến đò tâm linh đó.
Thu nhập thì cũng chưa biết thế nào được.
Có khi làm chúng tôi có thể là công đức cả chuyến đò cũng nên.
Có thể chúng tôi có thể lấy tiền.
Ở Bạch Hạc hiện tại có hàng chục hộ gia đình làm công việc này.

Ai khẳng định nước thiêng sẽ mang tới sự.

Nhưng khi người dân còn đặt niềm tin vào nguồn nước linh thiêng.
Thì những tấm biển này sẽ vẫn còn.

Việc làm cho nhiều người dân nơi đây.
việc làm cho nhiều người dân nơi đây
Rời khỏi ngã ba Bạch Hạc.
Nhưng tâm trí chúng tôi vẫn ẩn hiện giữa mênh mông sông nước.
nhưng tâm trí chúng tôi vẫn ẩn hiện giữa mênh mông sông nước
dòng sông quanh năm cuộn chảy
Dọc đôi bờ. Anh ở biên cương, nơi con sông Hồng chảy.